Theo đà tăng của giá vàng thế giới, giá vàng trong nước sáng nay đã tăng mạnh và đang tiến sát mốc 37 triệu đồng một lượng.
Chấm dứt chuỗi ngày lình xình quanh mức 36,5 triệu đồng một lượng.
Kim loại quý trong nước đón nhận chất xúc tác từ thị trường thế giới sau quyết định nâng lãi suất của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đêm qua theo giờ Việt Nam.
Từ lúc mở cửa ngày giao dịch, biểu đồ giá vàng của các doanh nghiệp kinh doanh vàng trong nước đều diễn biến theo chiều đi lên.
Sáng nay, tập đoàn Doji niêm yết giá vàng SJC ở mức 36,69 và 36,79 triệu đồng một lượng mua vào bán ra, tăng 150.000 đồng một lượng ở chiều mua vào và 160.000 đồng một lượng ở chiều bán ra so với cuối ngày hôm qua.
Cùng thời điểm, tập đoàn Phú Quý cũng niêm yết giá vàng SJC ở mức 36,69 và 36,77 triệu đồng một lượng mua vào bán ra. Mức giá này tăng 190.000 đồng một lượng ở chiều mua vào và 220.000 đồng một lượng ở chiều bán ra so với ngày hôm qua.
Trên thị trường thế giới, khép lại phiên giao dịch ngày 15 tháng 3, giá vàng giao ngay tăng hơn 1,5% lên mức cao nhất trong một tuần qua, giữa bối cảnh Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed quyết định tăng lãi suất thêm 25 điểm cơ bản lên mức 0,75 đến 1%.
Quy đổi theo tỷ giá tại Vietcombank, giá vàng trong nước hiện cao hơn giá vàng thế giới khoảng 3 triệu đồng một lượng, chưa tính thuế và các khoản phí.